Năm ngư dân tại tỉnh Quảng Ngãi đang khai thác hải sản trên vùng biển Hoàng Sa.
Trên đường đưa tàu chạy về đất liền thì tàu đã bị chết máy trôi giặt tự do.
Trong điều kiện thời tiết đang có sóng to gió lớn, hết sức nguy hiểm.
Và vụ việc này đã xảy ra vào lúc 15 h chiều ngày hôm qua, 12 tháng 12.
Vào thời gian nói trên, tàu cá QNG 96138 TS của ngư dân Lê Đình Việt.
Ở thôn Tây An Vĩ, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn đang trôi tự do trên vùng biển Hoàng Sa.
Cách đảo Tri Tôn khoảng 100 hải lý.
Năm ngư dân đi trên tàu cố gắng khắc phục máy tàu nhưng không sửa chữa được.
Do sóng to gió lớn nên các ngư dân trên tàu đã phát tín hiệu đề nghị cứu hộ cứu nạn.
Ubnd huyện Lý Sơn cho biết đã nắm được tình hình tàu cá của ngư dân địa phương bị nạn.
Và đang đề nghị cơ quan chức năng khẩn trương có phương án cứu hộ cứu nạn kịp thời.